Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức cuộc gặp mặt và chúc Tết các cán bộ hưu trí của thành phố Hà Nội và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam qua các thời kỳ.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phạm Thế Duyệt, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã thông báo về tình hình kinh tế xã hội trong năm 2015.
Đặc biệt trong công tác bầu cử, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp, nhiệm kỳ
Mặc dù khủng hoảng kinh tế thế giới chưa kết thúc, nhưng tổng sản phẩm nội địa vẫn tăng trưởng 6,21%, tăng trưởng cao hơn năm ngoái và tạo tiền đề tăng 6,5%.
Trong năm tới, xuất khẩu tăng 8,6%, đạt mức kỷ lục 176 tỷ đô la Mỹ, trong đó riêng nông sản xuất khẩu đạt 32 tỷ đồng.
Trong bối cảnh nền nông nghiệp chịu sự ảnh hưởng nặng nề của thiên tai, biến đổi khí hậu, nhưng chỉ số giá cả bình quân đạt 4,7%, đặc biệt xuất khẩu rau quả đạt 2,4 tỷ đô la Mỹ.